Liên quan đến tình hình dịch COVID-19, trong ngày hôm qua, 3 trường hợp nhiễm COVID-19 đã được xuất viện.
Trong đó có cháu bé 3 tháng tuổi. Hiện tại chỉ còn một trường hợp mắc bệnh trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Như vậy tính đến nay tại Việt Nam ghi nhận 16 trường hợp mắc, 15 trường hợp đã điều trị khỏi.
Còn 28 trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly.
Liên quan đến tình hình kiểm soát dịch bệnh, Bộ Y tế cũng vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Đề nghị tăng cường kiểm soát công dân Việt Nam trở về từ Trung Quốc.
Trong đó nêu rõ hiện có một số công dân Việt Nam xuất phát từ Trung Quốc hoặc đi qua Trung Quốc.
Hoặc từ Trung Quốc đi qua các nước khác để nhập cảnh vào Việt Nam trong vòng 14 ngày.
Nhưng chưa được theo dõi, kiểm tra y tế và cách ly kịp thời.
Các đơn vị cần thực hiện nghiêm việc kiểm dịch y tế đối với người, phương tiện nhập cảnh quá cảnh.
Và hàng hóa nhập khẩu vào Việt Nam từ Trung Quốc hoặc đi qua Trung Quốc hoặc từ Trung Quốc đi qua các nước khác.
Sau đó nhập cảnh vào Việt Nam để phát hiện sớm trường hợp nghi ngờ mắc bệnh, tổ chức cách ly và xử lý kịp thời.
Để tiếp tục phòng chống dịch bệnh COVID-19, Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo Bộ Y tế xuất cấp không thu tiền 5 tấn.
Chloramin B từ nguồn dự trữ quốc gia do Bộ Y tế quản lý để cấp cho các đơn vị địa phương.
Bộ Y tế chịu trách nhiệm về thông tin, số liệu báo cáo, việc phân bổ tiếp nhận và sử dụng số hóa chất.
Thực hiện theo quy định hiện hành.
Trong khi đó, nhằm bảo đảm nguồn cung hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng của nhân dân trên địa bàn thành phố.
Ứng phó với dịch bệnh, Hà Nội có phương án chuẩn bị lượng hàng hóa tăng thêm từ 30 cho đến 50.
So với nhu cầu bình thường của người dân trong một tháng. Do vậy người dân không nên lo lắng hay mua hàng tích trữ.
Cụ thể, lượng hàng hóa gồm gạo gần 46.500 tấn, thịt lợn gần 9.300 tấn, thịt trâu bò hơn 2.670 tấn.
Thịt gia cầm gần 3.100 tấn, trứng gia cầm 62 triệu quả.
Dầu ăn hơn 3.000 lít, muối ăn, bột canh 356 tấn, rau củ hơn 51.600 tấn, thủy hải sản tươi và đông lạnh.
Trên 2.500 tấn, thực phẩm chế biến trên 2.500 tấn.
Để ứng phó với từng cấp độ của dịch, Sở Công Thương Hà Nội chỉ đạo các doanh nghiệp thực hiện điều tiết.
Luân chuyển hàng hóa thường xuyên kịp thời từ các kho hàng hoặc giữa các điểm bán hàng.
Không để xảy ra tình trạng thiếu hàng tại các điểm bán, đồng thời báo cáo thường xuyên, đột xuất.
Khi lượng khách hàng tăng đột biến, tập trung vào một số mặt hàng.
Giữa lúc dịch bệnh, những thông tin thiếu chính xác, tin giả vẫn xuất hiện trên mạng xã hội.
Vào chiều qua, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình cho biết, văn bản đang lan truyền.
Trên mạng xã hội về thông báo của sở cho học sinh tạm thời nghỉ học đến ngày 31 tháng 3.
Để phòng chống dịch COVID-19 là giả mạo.
Hiện tại, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Thái Bình đang xin ý kiến Ủy ban nhân dân tỉnh.
Cho học sinh nghỉ đến hết tháng 2.
Văn bản giả mạo xuất hiện trên mạng xã hội vào sáng qua với nội dung.
Tạm thời cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 31 tháng 3 để phòng chống dịch.
Thông tin giả mạo này đã khiến cho nhiều phụ huynh và học sinh hoang mang.
Ngành giáo dục tỉnh Thái Bình khuyến cáo các phụ huynh nên cảnh giác.
Với những thông tin chưa được kiểm chứng trên mạng xã hội.
Đồng thời không lan truyền và chia sẻ những thông tin này.
Cơ quan chức năng thành phố Cần Thơ cũng vừa phát hiện và mời lên làm việc đối với các đối tượng.
Có hành vi tung tin giả mạo, sai sự thật trên mạng xã hội về dịch bệnh COVID-19.
Ngoài việc xóa gỡ thông tin, có trường hợp đã bị xử phạt hành chính.
Là nhân viên trung tâm y tế huyện trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long.
Nhưng đối tượng này đã đăng thông tin trên Facebook với nội dung.
Cái Răng, Cần Thơ có ca nhiễm virus corona đầu tiên, khiến người dân hoang mang lo sợ.
Tối 31 tháng 1, khi được cơ quan chức năng mời đến làm việc.
Đối tượng đã thừa nhận việc làm sai trái và cam kết sẽ không tái phạm.
Gỡ bỏ thông tin đã đăng, cải chính và xin lỗi mọi người trên trang cá nhân.
Với hành vi này.
Đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 12,5 triệu đồng.
Cũng liên quan đến việc thông tin sai sự thật về dịch bệnh viêm phổi cấp.
Ngày 4 tháng 2, một nữ bác sĩ chú tỉnh Trà Vinh làm việc tại quận Ninh Kiều đã được mời đến cơ quan làm việc.
Tại đây, sau khi được nhắc nhở, nữ bác sĩ này đã nhận lỗi, gỡ xóa bài viết không đúng sự thật trên Facebook cá nhân của mình.
Mới đây vào ngày 18 tháng 2, Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ tiếp tục xử phạt hành chính số tiền 10 triệu đồng.
Đối với một sinh viên vừa tốt nghiệp cao đẳng y tế, trú quận Cái Răng.
Vì chia sẻ thông tin sai sự thật. Bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh có 33 người chết do dịch bệnh COVID-19.
Công an thành phố cũng đã xử lý là 3 trường hợp, hai trường hợp là một trường hợp là ở quận Ninh Kiều.
Một trường hợp là ở quận Cái Răng và một trường hợp là phối hợp với công an tỉnh Hậu Giang.
Và làm việc những cái hành vi của các cái.
Đối tượng đăng chia sẻ bình luận trên mạng và đồng thời là chúng tôi cũng tiếp tục củng cố lại các cái hồ sơ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo ngành chức năng, đối tượng tung tin thất thiệt trên mạng vì các lý do khác nhau như muốn nổi tiếng.
Thích thể hiện, hiểu biết về pháp luật còn hạn chế, nên đã trực tiếp hoặc vô tình tiếp tay cho các hành vi vi phạm pháp luật.
Gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Cương quyết và xử lý kịp thời những cái hành vi là đăng tải, chia sẻ, bình luận trái chiều.
Và không có thông tin không đúng sự thật gây ảnh hưởng hoang mang đến cái đời sống.
Chúng tôi lại tiếp tục phối hợp với công an để rà soát, theo dõi những cái thông tin và cung cấp những thông tin là chính thống.
Đối với các nhà mạng là thông qua cái hệ tin nhắn trên là Zalo cũng như là trên cái SMS để đến các cái người dân.
Các cái khách hàng là cái dịch bệnh đó, những cái giải pháp đơn giản mà chúng ta phòng tránh hiệu quả về cái dịch bệnh này.
Đối với các cơ quan báo chí thì chúng tôi cũng thường xuyên là cung cấp thông tin hàng ngày, cung cấp thông tin về cái dịch bệnh.
Theo cái thông báo của Bộ Y tế, rồi theo cái kết quả mà chúng ta theo dõi của Sở Y tế.
Trong khi các cấp các ngành trung ương và địa phương đang nỗ lực hết mình để phòng ngừa dịch bệnh.
Thì những thông tin sai sự thật về dịch bệnh cần được phát hiện kịp thời và xử lý nghiêm.
Bên cạnh đó, người dân cần bình tĩnh, nắm bắt tin tức trên các phương tiện thông tin chính thống.
Và theo khuyến cáo của Bộ Y tế.
Tránh hoang mang lo sợ và tin tưởng chia sẻ những thông tin vô căn cứ gây bất an trong dư luận.